Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ 2015-2020 chính thức khai mạc vào sáng mai 16 tháng 10 và diễn ra trong 2 ngày 16-17 tháng 10 tại Hội trường Bộ Công an Hà Nội.
Những cử chỉ đẹp của người chiến sĩ công an không chỉ mang lại niềm vui và sự an toàn cho nhân dân mà còn làm sáng lên hình ảnh người chiến sĩ công an hết lòng vì dân phục vụ.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị vẫn đang tỏ ra bất lực và chưa có giải pháp gì để xử lý một trạm cân tải trọng xe không có giấy phép nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Với sự tham dự của 350 đại biểu, đại diện cho hơn 5 vạn đảng viên của toàn Đảng bộ thành phố, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đến dự và trực tiếp chỉ đạo đại hội.
Tham dự đại hội còn có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đại biểu đại diện cho các cơ quan trung ương, các cán bộ lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh Đà Nẵng là địa bàn có vị trí chiến lược quan trọng ở khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước.
Trong những năm đổi mới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đã chung sức, chung lòng, phát huy sức mạnh và trí tuệ tập thể, xây dựng thành phố quê hương ngày càng văn minh, hiện đại.
Trong giai đoạn tới đây, với vai trò là trung tâm kinh tế khu vực miền Trung Tây Nguyên, Đà Nẵng phải đi đầu trong phát triển kinh tế, công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Hội nhập quốc tế, trở thành đầu tàu dẫn dắt sự phát triển trong vùng.
Đà Nẵng cần tập trung phát triển văn hóa, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội, đồng bộ với tăng trưởng kinh tế, để văn hóa thực sự là nền tảng tinh thần của xã hội, là động lực phát triển.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới nhằm xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Trong đó đặc biệt coi trọng thế trận lòng dân, xây dựng Đà Nẵng thành khu vực phòng thủ vững chắc.
Đà Nẵng cần tăng cường công tác xây dựng Đảng để xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu cao.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang tin tưởng Đảng bộ và nhân dân thành phố Đà Nẵng với truyền thống cách mạng vẻ vang, nhất định sẽ vượt qua khó khăn, thách thức, hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ.
Mà đại hội lần thứ 21 Đảng bộ đề ra, xây dựng thành phố Đà Nẵng ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Đại hội Đảng bộ thành phố Đà Nẵng tiếp tục làm việc đến ngày 17 tháng 10.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 nhiệm kỳ 2015-2020 đã tổ chức họp phiên chủ bị.
Dự đại hội có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự còn có đồng chí Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và 369 đại biểu ưu tú.
Đại diện cho gần 63.000 đảng viên trong đảng bộ tham dự đại hội.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an điều hành phiên chủ bị.
Đại hội có trách nhiệm kiểm điểm đánh giá khách quan toàn diện những kết quả đạt được, những hạn chế khuyết điểm và nguyên nhân.
Đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm.
Qua việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 5, trên cơ sở đó đề ra phương hướng, mục tiêu nhiệm vụ của Đảng bộ trong nhiệm kỳ 2015-2020.
kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của đảng ủy công an trung ương nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Thảo luận đóng góp ý kiến vào các dự thảo, các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bầu đoàn đại biểu của Đảng bộ Công an Trung ương dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Chủ đề của đại hội là nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, phát huy vai trò nòng cốt.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Khẩu hiệu của đại hội là đoàn kết, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 khai mạc vào sáng mai 16 tháng 10 và diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 10 tại Hội trường Bộ Công an, Hà Nội.
Ở nhiều khu vực nông thôn, người dân quan tâm đến phần phương hướng nhiệm vụ phát triển nông nghiệp và kinh tế nông thôn gắn với việc xây dựng nông thôn mới trong dự thảo báo cáo chính trị đại hội.
Lần thứ 12 của Đảng.
Đối với những đảng viên như ông Viện, việc nghiên cứu, góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng lần này là một đợt sinh hoạt chính trị quan trọng.
Gắn bó với nhiều năm với nông thôn, ông cho rằng bất cứ chính sách gì liên quan đến nông thôn, trước tiên cũng cần lấy người nông dân làm chủ thể, làm trung tâm để hướng tới. Ở đây là phải đi.
Những vấn đề cụ thể thì bây giờ nói về vấn đề xây dựng nông thôn mới phải không ạ? Thế nhưng mà bây giờ chẳng qua là chỉ được một số những cái xã điển hình, chứ còn bây giờ thì cứ mở ra cái diện rộng thì như thế nào?
Cái gì thì cũng phải nghĩ đến người dân và làm cho người dân và kết quả người dân được hưởng.
5 năm qua, chương trình xây dựng nông thôn mới đã được nhân dân cả nước đồng tình ủng hộ.
Đến hết năm 2015, có khoảng 1.800 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 20% tổng số xã trên cả nước.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng mỗi xã đều có đặc thù riêng, làm sao phải cân đối các tiêu chí và đầu tư có trọng điểm, đảm bảo chất lượng đồng đều trong xây dựng nông thôn mới.
Trong cái xây dựng nông thôn mới tới thì tôi tiếp tục là tham gia mới trên nên là đầu tư là phải.
Có trọng điểm và đến đâu phải chắc chắn đến đó để bảo đảm cái an toàn các công trình, đặc biệt là các công trình giao thông phải đảm bảo từ 40 đến 60 năm. Đấy, để ngang tầm với cái sự đóng góp của nhân dân và cái sự đầu tư của tiền.
Dự thảo báo cáo chính trị Đại hội Đảng lần thứ 12 xác định phải đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong đó phát triển nông nghiệp và kinh tế nông thôn.
Phải gắn với xây dựng nông thôn mới.
Nhiều ý kiến đồng tình với quan điểm cho rằng phải có nhiều biện pháp thực tế để xây dựng nền nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa.
Vấn đề làm gì để nông nghiệp chúng ta trong thời kỳ hội nhập này mà lại là hòa nhập được, hội nhập được để biến nông nghiệp trở thành hàng hóa.
Đấy, và nông nghiệp sạch, đấy là những cái mà khó.
Bởi vì hiện nay nông nghiệp của chúng ta nó đã quá lâu là mang tính tiểu nông, manh mún.
Vì vậy cho nên muốn hiện đại hóa.
Nông nghiệp thì cần phải có chính sách rất mạnh.
Ví dụ như là cách mạng nó, lột xác nó, đầu tư như thế nào.
Bây giờ thì nhà nước nên trợ giá cho người nông dân để làm sao mà cái sản xuất ấy, ví dụ như cái lúc mà được mùa cũng vậy.
Mà cái lúc mà thất bát cũng vậy.
Tức là cái hạt thóc làm ra của cái người nông dân thì nó luôn luôn được bảo đảm.
Với lại cái sức lao động người ta bỏ ra.
Nhiều ý kiến đồng tình với quan điểm cho rằng phải có nhiều biện pháp thực tế để xây dựng nền nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa lớn.
Hỗ trợ được cho người nông dân trong bối cảnh nền kinh tế đang hội nhập sâu với thế giới.
Bên cạnh đó thì vấn đề ổn định đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp, đẩy mạnh công nghiệp chế biến, bảo quản.
Chuyển dịch cơ cấu lao động nông thôn cũng đang được nhiều người dân quan tâm.
Mong mỏi của người nông dân là làm sao để sớm biến những lợi thế to lớn của nông nghiệp.
Thành động lực phát triển kinh tế, đồng thời nâng cao đời sống của người nông dân.
Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã thông báo một số hoạt động ngoại giao trong thời gian tới.
Và trả lời nhiều câu hỏi về các vấn đề phóng viên trong và ngoài nước quan tâm.
Trả lời phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước thông tin tờ Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc.
ngày mười một tháng mười
Đưa tin, chính quyền cái gọi là thành phố Tam Sa tiết lộ rằng từ ngày 1 tháng 10 đã triển khai lắp đặt các thiết bị phát sóng không dây.
Trên các đảo có cư dân sinh sống, ngư dân và nhân viên Trung Quốc đồn trú trên các đảo này có thể truy cập Internet tốc độ cao.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình khẳng định.
Việt Nam đã nhiều lần bác bỏ cái gọi là thành phố Tam Sa, dù dưới bất kỳ hình thức nào hay nhằm mục đích gì.
Thì những hoạt động của cái gọi là thành phố Tam Sa đều không có bất cứ một cơ sở pháp lý nào.
Và cũng không thay đổi được thực tế là quần đảo Hoàng Sa là thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc vừa qua Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ công bố báo cáo.
Tự do tôn giáo quốc tế 2014, trong đó có đề cập đến tình hình tự do tôn giáo của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ.
Chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm các quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo.
Cũng như các quyền tự do không tín ngưỡng và tôn giáo của công dân.
Điều này đã được ghi rõ trong hiến pháp cũng như hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Pháp luật Việt Nam nghiêm cấm việc phân biệt đối xử đối với các công dân vì lý do tín ngưỡng và tôn giáo.
Nhà nước Việt Nam đã và đang thực thi nhiều chính sách và biện pháp cụ thể.
Để đảm bảo người dân được thụ hưởng đầy đủ các quyền tự do tôn giáo và tín ngưỡng.
Chính điều này đã tạo nên một đời sống tôn giáo và tín ngưỡng hết sức sinh động và phong phú ở Việt Nam.
Đáng tiếc là báo cáo tự.
Do Tôn giáo Quốc tế năm 2014 của Hoa Kỳ, mặc dù đã ghi nhận những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong lĩnh vực này.
Vẫn tiếp tục đưa ra một số đánh giá không khách quan và trích dẫn những thông tin sai lệch về Việt Nam.
Thưa quý vị và các đồng chí, có lẽ chúng ta đã rất quen thuộc với hình ảnh những người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Không quản ngại mưa nắng làm nhiệm vụ điều tiết giao thông trên mỗi tuyến đường.
Nhưng trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị những cử chỉ đẹp khác của các cán bộ chiến sĩ.
Mang sắc phục màu vàng, đó là việc tận tình giúp đỡ nhân dân trong mọi tình huống.
Những cử chỉ cao đẹp và nhân văn ấy không chỉ mang lại niềm vui và sự an toàn cho nhân dân.
Mà còn làm sáng lên hình ảnh người chiến sĩ công an hết lòng vì dân phục vụ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực đầu đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, phát hiện đối tượng có biểu hiện như say rượu.
Liên tục nhặt gạch đá ném vào người và phương tiện đi đường, khiến người dân vô cùng hoảng sợ.
Trung tá Phạm Văn Tuyến.
Đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 14, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã không quản ngại nguy hiểm, lao đến khống chế đối tượng.
Nhưng đối tượng vẫn hung hăng cầm gạch ném thẳng vào Trung tá Tuyến, khiến đồng chí bị gãy tay phải.
Trong cái trường hợp ấy thì tôi cũng chỉ có một cái suy nghĩ là làm thế nào để ngăn chặn được.
Để khỏi xâm hại đến sức khỏe và cái tính mạng của nhân dân, mọi người tham gia giao thông thôi.
Thế còn ngoài ra thì tôi cũng không có một cái suy nghĩ gì khác.
Người chiến sĩ công an vì dân phục vụ mà.
Còn với anh Trần Ngô Nam Trung ở Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Anh không thể hình dung nổi mình sẽ xoay sở như thế nào.
Nếu không được các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 4, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Nhặt được số tiền 52 triệu đồng và trao trả lại cho anh.
Mừng chứ, mừng lắm. Rồi.
Nếu như mà không có người mà nhặt được mà chuyển lại cho mình thì là cả vấn đề lớn.
Thực ra là cái tiền này cũng không hẳn là của bản thân mình.
Của một số anh em nữa trong quá trình triển khai công việc.
Nếu mà có thanh toán được thì cũng phải là nửa năm đến một năm thì mỗi tháng một ít bù cho anh em.
Trong năm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã luôn quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ phải luôn quan tâm giúp đỡ nhân dân trong mọi tình huống.
Qua đó không chỉ xây dựng hình ảnh đẹp người cảnh sát giao thông trong lòng nhân dân.
Mà còn có tác dụng ngược trở lại, đó là nhân dân ủng hộ, giúp đỡ lực lượng cảnh sát giao thông hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Với phòng cảnh sát giao thông, chúng tôi cũng đã cụ thể hóa bằng một xây dựng một cái kế hoạch.
Đó là kế hoạch 96 về việc là mỗi ngày mỗi người có một việc làm tốt phục vụ nhân dân.
Và để phát huy cái tinh thần đấy thì chúng tôi ngoài cái công tác quán triệt trên các cái hội nghị.
Cũng đến lãnh đạo ban chỉ huy phòng cũng đến thăm hỏi, động viên từng cán bộ.
Các đội công tác để tạo nên cái sự gần gũi thân thiết hơn nữa.
Và tạo nên hình ảnh đẹp của lực lượng cán bộ chiến sĩ trong mắt những người dân, những người tham gia giao thông.
Từ đầu năm đến nay, hơn 80 lá thư cảm ơn đã được nhân dân gửi đến Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục là động lực để những người lính mang sắc phục vàng làm nhiều việc tốt hơn nữa.
Bởi thế mà từ những việc làm nhỏ như đưa cụ già qua đường, tìm địa chỉ nhà.
Cho những em nhỏ bị lạc, sơ cấp cứu người bị tai nạn khi tham gia giao thông.
Đến những việc giúp đỡ nhân dân có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của mình.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn không nề hà với một suy nghĩ đơn giản mà cao đẹp.
Bởi vì chúng tôi khi đã vào trường khoác lên bộ quân phục của ngành.
Chúng tôi đã hứa với cả Đảng và hứa với dân là một lòng giúp đỡ, một lòng phục vụ nhân dân rồi.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án phát hiện nhóm đối tượng mua bán trái phép 2 kg ma túy đá.
Hồi 16 giờ ngày 11 tháng 10, tại nhà của đối tượng Hoàng Văn Hảo sinh năm 1972 ở thôn Chè Lân, xã Hòa Cư, huyện Cao Lộc.
Công an huyện Cao Lộc đã bắt giữ Hoàng Văn Hảo và Hứa Văn Trường, sinh năm 1982, trú tại thôn Bản Dọn, xã Lộc Yên, huyện Cao Lộc.
Tang vật thu giữ gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một túi ni lông chứa 0,078 gram heroin, 5 điện thoại di động, 2 xe mô tô.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, Công an huyện Cao Lộc đã bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Hứa Văn Đường, sinh năm 1985, trú tại thôn Nậm Tà, xã Lộc Yên, huyện Cao Lộc.
Qua điều tra xác minh, ba đối tượng trên liên kết câu móc với nhau để hoạt động mua bán trái phép chất ma túy từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Đối tượng Trường, Đường tìm mua hàng từ Trung Quốc về.
Còn đối tượng Hảo có trách nhiệm tìm mối tiêu thụ.
Vào ngày 14 tháng 10 năm 2015, Công an huyện Cao Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam ba đối tượng trên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng Cao Đăng Sửu, 42 tuổi, trú tại tổ 33 và Bùi Văn Trang, 30 tuổi, trú tại tổ 34.
Đều ở khu 4A.
Phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hành vi bắt giữ trái pháp người pháp luật.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động Công an tỉnh Quảng Ninh.
Kiểm tra phát hiện đối tượng Cao Đăng Sửu có hành vi bắt giữ trái pháp luật đối với anh Phạm Khánh Vũ, 34 tuổi, trú tại phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả.
Tại nhà riêng của Sửu ở tổ 33 khu 4 Ma, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long.
Khám xét nơi ở của Sửu, công an còn phát hiện tại đây có sản xuất súng mìn. Tang vật thu giữ bao gồm 10 khẩu súng tự chế các loại.
Một số lượng lớn báng súng, 21 mìn tự tạo, 36 viên đạn các loại, nhiều phôi để thiết kế súng ngắn tự tạo cùng máy móc thiết bị sản xuất súng đạn.
Mở rộng điều tra, công an bắt tiếp đối tượng Bùi Văn Trang, 30 tuổi, trú tại tổ 34 khu 4 Ma, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, liên quan đến vụ việc trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ ga xảy ra vào tỉnh Nam Định vào tối qua, vào sáng nay, Ủy ban nhân dân phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định cho biết nguyên nhân ban đầu của vụ việc là do nổ khí ga.
Trong quá trình đun nấu, bình ga của gia đình ông Vũ Ngọc Hoàn bị rò rỉ, bắt lửa trên bếp dẫn tới phát nổ.
Ông Hoàn đã bị thiêu cháy và tử vong. Hai người hàng xóm bị thương, trong đó có một người bị thương nhẹ đã ra viện vào ngay đêm qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vụ nổ khí ga xảy ra vào lúc
Giờ tối ngày 14 tháng 10 tại khu vực sau chợ 5 tầng thuộc tổ 27 phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vào thời điểm trên, nhiều người dân nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra từ khu vực sau chợ 5 tầng.
Người dân chạy đến thì thấy lửa cháy dữ dội tại ngôi nhà số 15.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an đã tới hiện trường đưa ông Hoàn đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, ông Hoàn đã tử vong.
Tại hiện trường, vụ nổ đã khiến toàn bộ ngôi nhà số 15 bị đổ sập hoàn toàn.
Tường của số nhà 13 và 17 cũng bị đổ sau vụ nổ.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 15 giờ ngày hôm nay, một hố ga đã tự phát nổ trên đường Trường Sa.
Bờ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè đoạn qua địa bàn quận 3 khiến mặt đường bị nứt.
Trước đó trên địa bàn thành phố cũng đã xảy ra nhiều vụ hố ga tự phát nổ.
Khiến một số người bị thương.
Thời điểm trên trời đang mưa, bỗng nhiên nước thải từ dưới hố ga trên đường Trường Sa, quận 3 phun trào lên mặt đường.
Ít phút sau đó, khi một chiếc ô tô đi qua thì tại vị trí hố ga này bỗng nhiên phát ra một tiếng nổ lớn.
Mặt đường và nền đất xung quanh với bán kính hơn 2 mét bị xé toạc, rất may không có ai bị thương.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt phong tỏa hiện trường để khắc phục sự cố.
Trước đó, trên một số tuyến đường của thành phố cũng từng xảy ra sự việc.
Hố ga tự phát nổ khiến người đi đường bị thương.
Nguyên nhân dẫn đến sự việc hố ga tự phát nổ được cho là do khí thải tích tụ lâu ngày nén lại tạo thành áp lực lớn và nổ tung.
Trên địa bàn xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, từ lâu đã và đang tồn tại một trạm cân tải trọng xe không có giấy phép.
Nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt cũng như tình hình an ninh trật tự của người dân nơi đây.
Tuy nhiên, điều đáng nói là đến thời điểm này, sau nhiều lần kiến nghị của người dân.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị vẫn đang tỏ ra bất lực và chưa có giải pháp gì để xử lý trạm cân này.
Ngôi nhà của anh Lê Đức Nam ở thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, nằm sát bên trạm cân trái phép này.
Anh Nam cho biết, mỗi khi trạm cân hoạt động là cả gia đình anh không sao ngủ được.
Đặc biệt, ngôi nhà của anh vừa mới xây dựng đã xuất hiện những vết nứt nẻ trên tường và trần nhà do độ rung từ các xe tải trọng lớn di chuyển ra vào trạm cân.
Mặc dù đã nhiều lần ý kiến, nhưng chủ trạm cân này không những không tiếp thu mà còn tỏ thái độ thách thức.
Nhà nít cửa thì ách tắc giao thông là mẹ già đồ mà nằm ngủ là không được, rung kính cả ngày cả đêm là trong gia đình là không bao giờ ngủ được hết á. Một lần xe gỗ vô kênh tôi đau đau đau đau đồ quá dữ, tôi chịu không nổi, phải ra ngoài sân ngồi thôi. Con cháu tôi thì giỏi dài của em mới được 3 tháng mà đến 6 tháng là ở không nổi. Chứ con dâu tôi phải đưa vô trong bàn nó trong sẽ chỉ ở thôi, chứ ở trong nhà là ở không được nữa rồi. Nhiều hộ dân khác sống xung quanh khu vực trạm cân cũng hết sức bức xúc trước thực trạng này.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị lại tỏ ra bất lực trước sự hoạt động ngang nhiên của trạm cân. Ủy ban.
Sau khi làm việc thì bà đã có cái cam kết là ngừng hoạt động để chờ xin cấp phép.
Các cơ quan chức năng. Mặc dù vậy nhưng mà bà vẫn ngang nhiên hoạt động. Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị, vì đây là trạm cân tư nhân và nằm trên tuyến quốc lộ 9 nên việc kiểm tra xử lý trạm cân này do Sở Công Thương và Chi cục Quản lý Đường bộ 2.5 chịu trách nhiệm.
Còn với vai trò quản lý giao thông vận tải trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, Sở sẽ phản ánh sự việc này lên cơ quan cấp trên.

Sẽ cùng nếu mà các cái đơn vị trực tiếp mà họ không làm thì mình sẽ có phản ánh gửi cho đến Tổng cục Đường bộ Việt Nam để đề nghị làm như này thì sở có cái chức năng nhà nước như thế.
Việc trạm cân hoạt động trái phép trong một thời gian dài, không chấp hành những chỉ đạo của chính quyền địa phương, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn giao thông và cuộc sống sinh hoạt của người dân, khiến dư luận đặt ra câu hỏi.
Phải chăng chủ trạm cân quá lộng hành hay các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị chưa vào cuộc quyết liệt?
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, thành phố Hà Nội cho biết đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi vi phạm trong hoạt động xây dựng công trình tại trung tâm thương mại, văn phòng nhà ở để bán và cho thuê tại số 8B Lê Trực.
Đây là việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đối với những vi phạm của đơn vị chủ đầu tư.
Căn cứ vào các quy định pháp luật của nhà nước và thành phố, công ty cổ phần May Lê Trực, đại diện là ông Trần Đức Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đã bị xử phạt hành chính với mức phạt tiền là 100 triệu đồng do có hành vi tổ chức thi công xây dựng công trình sai nội dung giấy phép xây dựng số 11 do Sở Xây dựng cấp và hồ sơ thiết kế được xác nhận theo giấy phép xây dựng đối với trường hợp dự án đầu tư xây dựng được cấp phép xây dựng mới.
Cụ thể về chiều cao công trình, theo giấy phép xây dựng, công trình cao đến đỉnh tum thang là 53 m.
Hiện chủ đầu tư đã xây dựng tự ý điều chỉnh tăng chiều cao các tầng và xây dựng thêm tầng 19, sai so với tổng chiều cao được cấp.
Công trình còn bị áp dụng tình tiết nặng do vi phạm nhiều lần quy định tại điểm B khoản 1, điều 10 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2000.
Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình đã đồng thời có các biện pháp khác buộc chủ đầu tư phải nghiêm túc thực hiện, như đình chỉ toàn diện thi công xây dựng công trình, yêu cầu chủ đầu tư xây dựng và lập phương án phá dỡ phần công trình vi phạm trật.
đầu tư xây dựng và lập phương án phá dở phần công trình vi phạm trật tự xây dựng báo cáo cơ quan có thẩm quyền trước ngày hôm nay ngày mười năm tháng mười
Phương án phá dỡ phải xác định rõ ràng thời gian, tiến độ từ khi thực hiện phá dỡ cho đến khi kết thúc.
Nếu chủ đầu tư không thực hiện thì bị cưỡng chế phá dỡ và phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về toàn bộ chi phí tổ chức cưỡng chế phá dỡ.